Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất. Vào ngày hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án đường dây đánh bạc nghìn tỷ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo thuộc nhóm tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc để làm rõ quy mô, tính chất đường dây đánh bạc xảy ra tại Phú Thọ và nhiều tỉnh.
Khác. Từ khi bắt đầu phần xét hỏi đến nay, hội đồng xét xử đã thẩm vấn và được khoảng 40 bị cáo. Cơ quan tố tụng tỉnh Phú Thọ đã xác định một số bị cáo chỉ đạo hoạt động của các đại lý trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ đã được hưởng lợi gần 1.600 tỷ đồng.
Đối với nhóm tội tổ chức đánh bạc là các đại lý cấp 1 và cấp 2, quá trình làm đại lý các bị cáo khai được hưởng lợi từ việc trả lương, thưởng và đua tốt các đại lý với nhau.
Sau gần 2 năm làm đại lý, có những bị cáo hưởng lợi gần 3 tỷ đồng.
Khai nhận trước phiên tòa, nhiều bị cáo là chủ đại lý trong đường dây đánh bạc cho biết.
Điều kiện cần để làm đại lý cấp 1 phải có tài khoản riêng, tài khoản ngân hàng, liên hệ với đại lý tổng.
Được thì đại lý tổng tự liên lạc lại, tất cả thực hiện chỉ đạo bởi Hoàng Thành Trung.
Theo cáo trạng, trong tổng số tiền gần 10.000 tỷ đồng doanh thu của đường dây Rigvip Tipclub đã được chứng minh, các cơ quan tố tụng tỉnh Phú Thọ xác định Hoàng Thành Trung và một số người khác đã hưởng lợi gần 1.600 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Trung đã bỏ trốn, đang bị truy nã. Các cơ quan tố tụng sẽ xem xét xử lý trong giai đoạn 2 của vụ án.
Đối với nhóm tội đánh bạc, các bị cáo khai dễ dàng tham gia chơi game bài.
Ban đầu chỉ để giải trí nhưng sau đó bị cuốn vào, thua rồi gỡ. Hình thức chơi qua điện thoại, máy tính bảng hoặc máy tính.
Các bị cáo đánh bạc hàng chục triệu đồng mỗi ngày, có bị cáo khai đánh bạc lên đến hàng trăm triệu mỗi ngày.
Chiều nay phiên tòa xét xử tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo thuộc nhóm tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dự kiến phần xét hỏi các bị cáo cầm đầu đường dây đánh bạc nghìn tỷ Phan Xảo Nam, Nguyễn Văn Dương sẽ diễn ra vào ngày thứ Hai, 19 tháng 11.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí, vụ án Ethanol Phú Thọ, ngày 14 tháng 11.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự đối với.
Nguyễn Xuân Thủy sinh năm 1961, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu sinh học dầu khí.
Khương Anh Tuấn sinh năm 1975, nguyên Phó trưởng phòng thương mại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí.
Hoàng Đình Tâm sinh năm 1981, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí.
Đồng thời thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và thực hiện lệnh khám xét đối với.
Lê Thanh Thái, sinh năm 1960, trưởng phòng thương mại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyên lên các trang mạng xã hội đặt mua các linh kiện thiết bị, sau đó đưa về nhà tự lắp ráp chế tạo ra nhiều khẩu súng hơi.
Nguyễn Quốc Thắng, 32 tuổi, trú tại xã Cư Xuê đã bị công an huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Nguyễn Quốc Thắng bị bắt quả tang khi đang có hành vi chế tạo súng trái phép tại nhà.
Tại thời điểm kiểm tra, Thắng đang lắp ráp.
Bốn khẩu súng hơi cỡ lớn dùng để bắn đạn trì. Khám xét khẩn cấp nhà Thắng.
Tổ công tác còn thu giữ nhiều linh kiện, bộ phận rời của súng hơi, máy móc để chế tạo, lắp ráp súng và gần 600 viên đạn trì.
Bước đầu Thắng khai nhận đã lên mạng YouTube và mạng xã hội Facebook xem các clip hướng dẫn quảng cáo bán linh kiện súng hơi.
Để học cách chế tạo và liên hệ đặt mua chi tiết của khẩu súng như nòng, cò, ống hơi, ống ngắm, ống giảm thanh thông qua số điện thoại trên mạng.
Sau khi thỏa thuận giá cả, các đối tượng bán sẽ gửi hàng qua đường bưu điện cho Thắng.
Rồi em có lên trên YouTube, Internet và Facebook có tìm hiểu về dòng súng hơi để bắn chim.
Nên em đã tìm hiểu vì cái tính đam mê tìm tòi và săn bắn, nên em tìm những số điện thoại trên YouTube và Facebook người ta để lại.
Tụi em đã có đặt một số linh kiện về để gắn thành một khẩu súng. Một khẩu súng.
Như vậy em chế tạo tầm 3 đến 4 ngày, chi phí dao động tầm 10 triệu.
Với những khẩu súng này, nếu không may bắn trúng người thì có thể dẫn tới khả năng chết người.
Vì thế em mong mọi người đừng có như em, đừng có tìm hiểu và xin được sự khoan hồng của pháp luật về những hành vi sai trái của em.
Sử dụng súng săn, súng tự chế mà chúng ta không được quản lý và trong quá trình sử dụng của người dân mà rơi vào các đối tượng hình sự.
Cái đối tượng là có hoạt động vi phạm pháp luật thì sẽ rất là phức tạp và gây ra án mạng.
Đây là một cái loại súng là có cái độ sát thương rất là cao.
Thì qua cái vụ việc này, công an huyện Cư M'gar cũng đề nghị là bà con là không nên là sử dụng cũng như tàng trữ, mua bán các cái súng săn, súng tự chế.
Và nếu mà phát hiện các cái đối tượng cũng như là các cái hoạt động thì thông báo ngay với cơ quan công an để phối hợp cũng như là xử lý theo quy định.
Sau khi công an huyện Cư Mờ Ga vận động, Thắng đã giao nộp thêm hai khẩu súng kíp, một khẩu súng hơi bắn đạn trì và một khẩu súng cồn.
Hiện toàn bộ 8 khẩu súng trên đã được công an huyện Cư M'gar đưa đi trưng cầu giám định để có cơ sở xử lý Nguyễn Quốc Thắng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử vụ bảo mẫu hành hạ trẻ và tuyên phạt Trần Thị Hồng Phúc, 26 tuổi, trú tại tỉnh Long An, mức án 18 tháng tù về tội hành hạ người khác.
Theo cáo trạng, sáng ngày 25 tháng 7 năm 2018, bé gái 5 tuổi được gia đình đưa đến lớp mầm non Ánh.
Sao Vàng tại xã Đa Phước, huyện Bình Chánh do Trần Thị Hồng Phúc và cô Huỳnh Phương Hân phụ trách. Đến khoảng 10 giờ 40 phút cùng ngày, Phúc cho các bé trong lớp uống sữa.
Riêng bé gái này bị bệnh nên không uống và ói trên sàn nhà.
Tức giận, Phúc lấy chiếc dép đang mang đánh vào chân và dùng tay tát vào mặt cháu nhiều cái.
Thấy cháu khóc, Phúc kêu các cháu bé khác trong lớp lấy cây kéo rồi dùng vũ lực đè cháu xuống sàn, dùng kéo chĩa vào miệng cháu đe dọa bắt nín.
Chưa dừng lại ở đây, khi cháu bé hoảng sợ không dám khóc nữa, Phúc thả ra và tiếp tục dùng tay tát vào mặt cháu nhiều cái.
Tại cơ quan điều tra, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội như đã nêu trên.
Kết quả giám định cho thấy cháu bị chấn thương phần mềm gây sưng bầm vùng má trái và thái dương.
Sau khi để xảy ra sự việc trên, lớp mầm non Ánh Sao Vàng đã bị đình chỉ hoạt động và rút giấy phép.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra vào lúc 4 giờ 30 phút sáng nay tại một kiosk bán đồ điện nước.
Trên đường Võ Nguyên Giáp, khu phố 2, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Hậu quả là một người chết và hư hại nhiều tài sản bên trong.
Vào thời điểm trên, phát hiện lửa bốc lên, những người bên trong kiosk bỏ chạy ra ngoài chi hô cùng nhau dập lửa.
Tuy nhiên ngọn lửa lan nhanh và cháy sang kiosk bên cạnh.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ và phương tiện chữa cháy kịp thời đến hiện trường để dập lửa.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã khống chế dập tắt hoàn toàn được đám cháy.
Vụ cháy đã làm một người thiệt mạng.
Nạn nhân được xác định là anh Phạm Thế Huỳnh, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tỉnh Tiền Giang.
Theo quan sát, kiosk có diện tích nhỏ, có chứa các vật liệu như là thiết bị điện, ống nước, đồ sắt bên trong đã bị cháy rụi.
Một tiệm mua bán điện thoại di động bên cạnh cũng bị lửa thiêu cháy.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua vụ việc trên, nhằm đảm bảo an toàn trong hoạt động sản xuất kinh doanh, phòng chống cháy nổ có hiệu quả cao.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân, đặc biệt là các công ty doanh nghiệp sản xuất các sản phẩm như gỗ, giấy, mút, xốp.
Cần nêu cao ý thức tự quản, tự phòng ngừa cháy nổ, trang bị đầy đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra kỹ nguồn điện, không để các vật dụng dễ gây cháy trong khu vực nhà xưởng và công ty.
Còn vào sáng ngày hôm nay, tòa nhà Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam đang trong quá trình thi công.
Tại số 114 đường Hoàng Quốc Việt, Cầu Giấy, Hà Nội đã xảy ra cháy lớn.
Đám cháy khiến cho nhiều người dân khu vực và công nhân thi công bỏ chạy và hoảng loạn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay 15 tháng 11.
Họ phát hiện có lửa bốc lên từ tòa nhà đang thi công này.
Nhanh chóng, chỉ trong thời gian ngắn đã xuất hiện một cột khói lớn bốc lên nghi ngút trên tầng thượng tòa nhà.
Còn bây giờ là nó chủ yếu là nó cháy dây điện với các thứ thì đến đấy lúc đấy là xe cứu hỏa đến. Là bây giờ họ cơ bản thì đã xong. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập cháy điện tại khu vực tầng 10 của tòa nhà dẫn đến nổ lớn.
Thời điểm xảy ra cháy có một số công nhân đang thi công tại tầng này.
Cháy trong tủ điện cháy ra thôi chứ không. Cháy từ tủ điện cháy ra à? Thế lúc ấy có người nước.
Tụi anh làm đó mà tụi anh làm bên nhôm kính thì đâu có câu điện đâu, đây máy gì đâu.
Cứ nó bỏ chạy nó bắn keo mà.
Cháy thì khoảng chừng 7-8 người chứ không có nhiều.
Tụi anh là 11. Cái từng trái nó cháy ở dưới tầng 10 nó cháy lòn lên.
Ngay sau khi nhận tin báo, 4 xe cứu hỏa đã được huy động đến hiện trường để chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Đông đảo người dân đã tập trung đến khu vực này để xem.
Khiến giao thông tại khu vực này rơi vào tình trạng ách tắc cục bộ.
Vào khoảng 2 giờ ngày 13 tháng 11 trên khu vực biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng chức năng đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Phát hiện và kiểm tra tàu Hà Anh 09 có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 8 thuyền viên.
Ông Nguyễn Trung Kiên trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 600.000 lít xăng và 100.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ra quyết định tạm giữ tang vật.
Và phương tiện để tiếp tục điều tra xử lý theo luật định.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Sồng A Giàng.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đối tượng Giàng A Sành.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Xì Lồ, xã Mường Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Vũ Việt Sơn.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại đội 9, xã Đức Hợp, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời tiết khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới, đêm sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Ngày thì giảm mây trời hửng nắng với nền nhiệt độ là 20 đến 30 độ.
Sang đến ngày 18, khối không khí lạnh tầng thấp được tăng cường nên sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn dông thì khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh nên nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm, trời lạnh.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, mưa rào rải rác vẫn xuất hiện tại các tỉnh vùng núi vào đêm và sáng sớm, tuy nhiên với lượng không nhiều.
Trong khi đó thì tại khu vực Trung Du và Đồng Bằng thời tiết nắng ráo hơn, mưa gần như chỉ xuất hiện cục bộ một vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn, trời lạnh về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày Chủ nhật thì cũng do khối không khí lạnh tăng cường trở lại, trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào và dông.
Trong đó các tỉnh vùng núi sẽ là những nơi có lượng mưa khá, nên nhiệt độ sẽ giảm đáng kể từ 3 cho đến 4 độ, trời chuyển lạnh.
Với khu vực Bắc Trung Bộ, riêng tại Thanh Hóa thời tiết cũng khá tương đồng với các tỉnh Bắc Bộ.
Khi có sương mù vào đêm và sáng, ban ngày trời có nắng.
Các tỉnh còn lại trong 2 ngày tới vẫn duy trì thời tiết tốt, trời phổ biến ít mưa, ngày nắng với nền nhiệt độ trưa chiều là từ 30 đến 31 độ.
Đến ngày 18 thì sẽ có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Dịch xuống các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến khu vực Bình Thuận.
Do trên khu vực quần đảo Trường Sa sẽ xuất hiện một vùng áp thấp và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và sau đó ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Vì vậy trong 2 đến 3 ngày tới, khu vực này sẽ xuất hiện một đợt mưa rông trên diện rộng.
Do có mưa nên từ ngày 18, nhiệt độ tại khu vực này sẽ có xu hướng giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Đến ngày 17 và ngày 18 có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 16 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ ngày mai trời cũng không biến đổi nhiều.
Khi phổ biến có nắng vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Mưa rông có chăng cũng chỉ xảy ra vào lúc chiều tối với lượng không nhiều tại các tỉnh ven biển miền Tây của Nam Bộ.
Sau đó từ khoảng ngày 17 thì sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Vì vậy người dân cần đề phòng có gió giật mạnh.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác trên truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.